Nhân dịp Tết cổ truyền Bunpimay 2561 theo lịch Phật năm 2018 của nước bạn Lào.
Hội hữu nghị Việt Nam Lào tỉnh Thái Nguyên phối hợp với các cơ sở đào tạo tại tỉnh Thái Nguyên.
Đã tổ chức nhiều chương trình cho các sinh viên Lào đón Tết xa nhà.
Đây là hoạt động nhằm tăng cường tình đoàn kết hữu nghị hai nước Việt Nam Lào.
Đồng thời tạo điều kiện tốt nhất cho các du học sinh Lào đang theo học tại Thái Nguyên.
Đây là buổi lễ đón Tết Bunpimay cho các du học sinh Lào tại trường Đại học Sư phạm, Đại học Thái Nguyên.
Nơi đang có hơn 300 du học sinh Lào theo học.
Buổi lễ được tổ chức chú đáo với đầy đủ các nghi lễ truyền thống.
Giúp các lưu học sinh Lào có được cảm giác như chính trên quê hương đất nước mình.
Sau phần lễ, nhiều tiết mục văn nghệ ca mối nhạc đặc sắc do chính các bạn sinh viên Lào và sinh viên Việt Nam cùng biểu diễn.
Thể hiện tình đoàn kết, gắn bó keo sơn lâu đời giữa hai đất nước, hai dân tộc anh em.
Tôi cảm thấy bớt đi nỗi nhớ nhà, nhớ gia đình và nhớ quê hương. Đối với tôi nói chung và tất cả mọi người sinh viên Lào ở đây nói riêng cảm thấy rất là hạnh phúc và rất là ấm áp khi nhà trường đã quan tâm và giúp đỡ học sinh sinh viên Lào rất nhiều. Tết Bun Pi Mẹ của người Lào có ý nghĩa rất quan trọng trong đời sống tinh thần của người Lào.
Đối với các em lưu học sinh Lào.
Tại trường chúng tôi năm nay là năm thứ 10, các em đang học tập ở tại đây.
Chúng tôi cũng đã tổ chức rất nhiều cái hoạt động, trong đó tổ chức cái lễ cổ truyền cho các em là một trong những hoạt động của nhà trường.
Tết cổ truyền Bunpimay của nước bạn Lào thường diễn ra từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 4 dương lịch hàng năm.
Chương trình không chỉ giúp cho nhiều sinh viên Lào xa quê được đón Tết cổ truyền.
Có động lực trong học tập cũng như trong cuộc sống.
Mà còn thắt chặt tình hữu nghị, đoàn kết giữa hai nước Việt Lào.

Cũng là cơ hội để lưu học sinh nước bạn được giao lưu với sinh viên Việt Nam.
Tìm hiểu những nét văn hóa truyền thống giữa hai nước.
Được Tỉnh ủy và Ủy ban nhân dân, các lãnh đạo tỉnh giao cho Hội Việt Lào chủ trì.
Cho nên là Hội Việt Lào cũng là phối hợp với các cơ quan đoàn thể.
Các trường có lưu học sinh Lào để tổ chức tốt cái Tết Bunpimay.
Đồng thời cũng là đóng góp vào cái giáo dục truyền thống hữu nghị, đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Trong những năm gần đây, lưu học sinh Lào đến học tập tại các trường trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Ngày một tăng với gần 2 lưu học sinh Lào theo học tại 13 trường với nhiều hệ đào tạo.
Các nhà trường và Hội hữu nghị Việt Nam Lào tỉnh Thái Nguyên.
Luôn đặt nhiệm vụ đào tạo du học sinh cho nước bạn Lào là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.